Tiết kiệm và sử dụng hiệu quả nguồn năng lượng đang là bài toán được đặt ra cho nhiều quốc gia trên thế giới.
Tại Việt Nam, trong điều kiện các dự án thủy điện đã được khai thác tối đa, dự án nhiệt điện thì phải đối mặt với áp lực về ô nhiễm môi trường.
Thì việc phát triển các nguồn năng lượng tái tạo được xem là hướng phát triển bền vững của ngành năng lượng.
Và điện mặt trời đang là một giải pháp hữu hiệu.
Bình Phước đang thực hiện chủ trương chuyển đổi hơn 5.000 hecta đất trồng cao su tại các xã ở huyện Lộc Ninh.
Cho kinh tế kém hiệu quả sang quy hoạch phát triển điện năng lượng mặt trời.
Theo khảo sát cho thấy, Bình Phước có tiềm năng rất lớn trong sản xuất điện mặt trời.
Bởi vậy, công ty cổ phần đầu tư tập đoàn Hưng Hải và chủ đầu tư đã đầu tư trên 7.000 tỷ đồng vào dự án năng lượng điện mặt trời ở huyện biên giới Lộc Ninh.
Dự án được chia làm 3 giai đoạn đầu tư và hiện đang tập trung đẩy nhanh tiến độ hoàn tất thủ tục pháp lý thi công.
Để phục vụ dự án, ngay từ cuối năm hai nghìn mười tám.
Tại xã Lộc Tấn, huyện Lộc Ninh, công ty cổ phần tập đoàn Hưng Hải đã khởi công công trình đường dây và trạm biến áp 220 kV Lộc Ninh Bình Long 2.
Để đấu nối các nhà máy điện mặt trời trên địa bàn huyện Lộc Ninh vào hệ thống điện lưới quốc gia.
Với tổng chiều dài đường dây gần 30 km, chạy qua 5 xã của huyện Lộc Ninh, tổng mức đầu tư trên 1.200 tỷ đồng.
Đây là hạng mục cấp bách để truyền tải điện, phục vụ kết nối hòa lưới điện quốc gia khi các dự án điện mặt trời đưa vào sử dụng.
Chính là một cái gọi là cái đột phá của công nghiệp trên địa bàn huyện. Một là nâng cái giá trị sản xuất công nghiệp trên địa bàn.
Thứ hai là tạo công ăn việc làm. Thứ ba là nơi mà có thể kích thích dịch vụ phát triển được.
Thì đều tất cả những cái đó đều đóng góp cho sự phát triển kinh tế của Lộc Ninh.
Vùng đất tỉnh Bình Phước quy hoạch phát triển điện năng lượng mặt trời vốn là những khu vực đất bạc màu.
Không phù hợp với phát triển nông nghiệp.
Tuy vậy, đây lại là nơi có cường độ bức xạ mặt trời cao, địa hình bằng phẳng, hệ thống giao thông thuận lợi.
Không thuộc đất lâm phần, không ảnh hưởng đến quốc phòng an ninh của địa phương nên công tác giải phóng mặt bằng khá thuận lợi.
Dự án điện mặt trời Lộc Ninh gồm 5 nhà máy, thì chúng tôi đang triển khai công tác san ủi mặt bằng là nhà máy điện mặt trời Lộc Ninh 1.
Mặt bằng trên tổng diện tích là 250 ha, thì khối lượng đến thời điểm hiện tại là đơn vị đã san ủi mặt bằng được 50.
Trên cơ sở là cái bổ sung cái hồ sơ và cái dự án được duyệt thì chủ đầu tư cũng tích cực bắt tay ngay vào việc đầu tư.
Và về phía địa phương chúng tôi cũng hỗ trợ về mặt thủ tục, về mặt mặt bằng, rồi các cái công tác chuẩn bị khác.
Dự án điện năng lượng mặt trời sẽ tạo cú hích để huyện biên giới Lộc Ninh của tỉnh Bình Phước vươn lên phát triển kinh tế.
Dự kiến sau khi đi vào hoạt động, dự án sẽ đóng góp cho ngân sách nhà nước khoảng 800 tỷ đồng.
Đồng thời giải quyết việc làm cho khoảng 1.000 lao động tại địa phương.